Trong tháng 9, lượng cà phê xuất sang các thị trường như là Đức hay là Mỹ tăng lên.
Đây là tín hiệu đáng mừng khi mà chỉ còn gần một tháng nữa là cà phê Việt Nam bước vào niên vụ thu hoạch mới.
Theo số liệu thống kê từ Tổng cục Hải quan, xuất khẩu cà phê tháng 9 năm 2018 đạt 120,6 nghìn tấn.
Trị giá 212,1 triệu đô la Mỹ, tăng 50,9% về lượng và tăng 13,8% về trị giá so với cùng kỳ năm 2017.
Bộ Công Thương cho biết giá xuất khẩu bình quân mặt hàng cà phê tháng 9 năm 2018 đạt 1.758 đô la Mỹ một tấn.
Trong tháng 9 năm 2018, lượng cà phê xuất khẩu sang thị trường lớn tăng mạnh so với cùng kỳ năm ngoái.
Cụ thể, xuất khẩu cà phê sang Đức tăng 43,9% về lượng và tăng 2,2% về trị giá.
Thị trường Hoa Kỳ tăng 67% về lượng và tăng 19,9% về trị giá.
Nếu thời tiết thuận lợi thì chỉ còn khoảng một tháng nữa.
Việt Nam sẽ bước vào vụ thu hoạch niên vụ cà phê.
2018 2019, khi đó nguồn cung sẽ tăng.
Việc các thị trường lớn khởi sắc cho thấy nhiều tín hiệu lạc quan trong niên vụ này.